Ngay khi mở cửa trở lại các hoạt động du lịch trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương này.
Lượng khách đến với Quảng Ninh đã tăng cao.
Cùng với tuyến đường bộ, để bảo đảm an toàn cho du khách tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Và các tuyến đảo trên địa bàn tỉnh, các lực lượng chức năng đã chủ động phối hợp.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bảo đảm quy định phòng chống dịch, góp phần xây dựng điểm đến du lịch Quảng Ninh.
An toàn, thân thiện, hấp dẫn với du khách trong nước và quốc tế.
Sau hơn 2 năm đóng băng, những ngày này trên Vịnh Hạ Long.
Các tàu du lịch đã tấp nập hoạt động đón khách trở lại.
Để bảo đảm các phương tiện luôn đủ điều kiện an toàn.
Cùng với việc kiểm tra định kỳ, phòng cảnh sát đường thủy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Quảng Ninh tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cảng vụ đường thủy nội địa.
Đơn vị quản lý các cảng bến thường xuyên kiểm tra điều kiện hoạt động.
Chứng chỉ chuyên môn của đội ngũ thuyền viên, nhân viên phục vụ.
Phương án trang thiết bị cứu nạn cứu hộ tại chỗ của tất cả các phương tiện.
Cơ quan cảng vụ đường thủy nội địa chỉ cấp phép rời cảng.
Khi các phương tiện thực hiện đầy đủ các quy định an toàn.
Kiểm tra về cái tính năng cũng như là cái trạng thái hoạt động của các phương tiện.
Để xem đánh giá lại tình trạng hoạt động của trang thiết bị.
Được trang bị ở trên các tàu du lịch này.
Và cũng thông qua đó rằng là chúng tôi cũng chủ động phối hợp với các chủ doanh nghiệp.
Cũng như là các thủy thủ, thuyền viên làm việc trên các phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Tuyên truyền các quy định, các kiến thức liên quan đến công tác phòng cháy cháy.
Cũng như công tác cứu nạn cứu hộ.
Ngoài công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi còn ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo dõi các phương tiện hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Bằng thiết bị GPS được để đảm bảo các phương tiện hoạt động đúng luồng tuyến đã đăng ký.
Cùng với hạ tầng du lịch được đầu tư, diện mạo du lịch vươn lên xứng tầm quốc tế.
Việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho du khách tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Và các tuyến đảo đã và đang tạo nên những ấn tượng đẹp về du lịch Quảng Ninh.
Trong lòng du khách, góp phần quan trọng trong thu hút kích cầu du lịch.
Cái chuyến đi này rất là vui vẻ, thành công. Trên đường đi là rất an toàn tuyệt đối.
Sau 3 năm Covid thì chúng tôi đã tưởng là cái phục vụ về vấn đề là chưa được không được chu đáo.
Nhưng thực tế chúng tôi đến đây thì mới biết là về cả phục vụ, về ăn uống.
Và những sự đưa đón rất là nhiệt tình và chu đáo của Hạ Long. Chúng tôi rất yêu Hạ Long.
Cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ, các sản phẩm du lịch đặc sắc độc đáo.
Thời gian tới đây, lượng khách đến với Quảng Ninh nói chung và Vịnh Hạ Long.
Cũng như các tuyến đảo nói riêng sẽ còn tăng cao.
Để đảm bảo an toàn, phục vụ tốt cho du khách, lực lượng cảnh sát đường thủy.
Sẽ tiếp tục phối hợp với công an các địa phương tăng cường tuần tra.
quyết liệt xử lý các hành vi tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn